Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan vào ngày hôm qua đã tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh ở thành phố Sochi bên bờ Biển Đen.
Tổng thống Nga Putin cho biết là nước này sẽ trở lại thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen ngay khi các yêu cầu được đáp ứng.
Theo ông Putin, Nga sẵn sàng nối lại thỏa thuận ngay khi mọi hạn chế đối với xuất khẩu nông sản của nước này được dỡ bỏ.
Ông Putin cho biết là sản lượng ngũ cốc của Nga có thể đạt được 130 triệu tấn trong năm nay và tiềm năng xuất khẩu vẫn duy trì ở mức là 60 triệu tấn.
Trong khi đó, ông Erdogan nhấn mạnh Thổ Nhĩ Kỳ đang cùng với Liên Hợp Quốc xem xét một gói các vấn đề xuất mới.
Ông tin tưởng các đề xuất này sẽ góp phần nối lại thỏa thuận sớm nhất có thể.
Ông Erdogan cho rằng Ukraine cần có quan điểm cần bớt cứng rắn hơn trong các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận và tăng cường xuất khẩu ngũ cốc tới châu Phi thay vì châu Âu.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo cũng thỏa thuận về quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực năng lượng và thương mại.
Ông Putin xác nhận Nga sẵn sàng thiết lập trung tâm khí đốt khu vực tại Thổ Nhĩ Kỳ để vận chuyển khí đốt tới các nước thứ ba.